Đoàn công tác phòng chống covid 19 chi viện cho tỉnh Hà Nam lần này là những bác sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Họ đã có mặt ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, kể cả tỉnh phía Nam để hỗ trợ tăng cường chống dịch cho các địa phương.
Vì thế, lần ra quân này, 60 cán bộ y, bác sĩ, kỹ thuật viên đều đã có kinh nghiệm hơn trong công tác chống dịch.
Đồng thời được trang bị các thiết bị y tế hiện đại, đảm bảo an toàn, nhanh nhạy, chính xác trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Để nhanh chóng xét nghiệm bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Đoàn đã phân ca, tranh thủ tận dụng thời gian làm việc để tăng cường công suất tối đa xét nghiệm mẫu đơn một ngày.
Trả kết quả xét nghiệm RT-PCR trong.
Trong ngày đầu tiên tăng cường cho tỉnh Hà Nam đến sáng ngày 26 tháng
Đoàn đã tiếp nhận 26.560 mẫu xét nghiệm của công nhân tại các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam.
Và đã trả kết quả cho hơn 7 mẫu xét nghiệm.
Mang trên mình sứ mệnh của người bác sĩ, chiến sĩ quân y.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng bộ đội Cụ Hồ trên tuyến đầu chống dịch lần này.
Sẽ sớm góp phần giúp tỉnh Hà Nam nhanh chóng khoanh vùng dập dịch.
Đưa địa phương sớm trở lại trạng thái bình thường.